Những ngày qua do thời tiết nắng nóng diễn biến gay gắt trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã liên tiếp xảy ra các vụ cháy rừng.
Nhờ có phương án chủ động ứng cứu nên các vụ cháy đã nhanh chóng được khống chế, giảm thiểu thiệt hại.
Tuy nhiên, đây mới chỉ vào đầu mùa khô, các cơ quan chức năng và người dân vẫn cần nâng cao ý thức phòng chống cháy rừng.
Ngày 30 tháng 6, tại địa bàn xã Thủy Phù, thị xã Hương Thủy đã bất ngờ xảy ra vụ cháy rừng.
Nhận được tin báo của địa phương, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng điều động hơn 100 cán bộ chiến sĩ kịp thời đến giúp người dân chữa cháy rừng.
Sau hơn 3 tiếng đồng hồ dập lửa, đám cháy cơ bản đã được khống chế, không gây ảnh hưởng đến đường dây điện cao thế Bắc Nam.
Trước đó vào tối 29 tháng 6, tại cánh rừng thông Tam Thai thuộc thành phố Huế cũng đã xảy ra vụ cháy.
Thống kê của ngành kiểm lâm địa phương cho thấy trong năm 2019, tỉnh Thừa Thiên Huế là một trong những địa phương ghi nhận nhiều vụ cháy rừng nghiêm trọng, gây thiệt hại trên 226 ha rừng.